Thành phố Đà Nẵng cũng hiện có hơn 15.000 hecta rừng ở Hải Vân, Sơn Trà và Bà Nà Núi Chúa đang đối mặt với nguy cơ cháy rừng.
Do vậy, thành phố đang tích cực triển khai các phương án để ứng phó, đồng thời đẩy mạnh công tác tuyên truyền để người dân cùng chung tay bảo vệ rừng.
Đây là hoạt động thường xuyên của hạt kiểm lâm liên quận Sơn Trà, Ngũ Hành Sơn, Chi cục Kiểm lâm thành phố Đà Nẵng và các tổ đội liên quan.
Không chỉ tuần tra bảo vệ rừng bằng các dụng cụ thiết yếu phục vụ chữa cháy rừng như máy bơm, máy thổi gió, cưa xăng, dao dựa, bàn dập.
Mà hạt kiểm lâm còn được trang bị nhiều phương tiện hiện đại dùng để dập tắt đám cháy, nhất là tại khu vực có địa hình hiểm trở.
Hạt đã chủ trì và tham mưu cho Ủy ban nhân dân quận cũng như là phối hợp với chỗ phường Thọ Quang tham mưu cho quận làm sao để quản lý tốt để cái nguồn sinh nhiệt.
Theo đánh giá của Cục Kiểm lâm, Đà Nẵng là một trong 7 địa phương của.
Miền Trung có nguy cơ cháy rừng ở cấp độ 4, cấp nguy hiểm, và khi xuất hiện cháy tại một cánh rừng thì sẽ nhanh chóng bắt lửa và lan nhanh sang các khu vực lân cận.
Nên công tác phòng ngừa rất quan trọng.
Do đó, cùng với công tác tăng cường tuần tra kiểm soát tại các cánh rừng, Ban chỉ đạo phòng chống cháy rừng thành phố đẩy mạnh tuyên truyền nhằm nâng cao ý thức người dân trong việc chung tay bảo vệ rừng.